Theo đúng kế hoạch, 8 giờ sáng ngày hôm nay, Bộ Giáo dục và Đào tạo sẽ công bố kết quả thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2023.
Thí sinh có thể tra cứu điểm thi thông qua hệ thống quản lý thi của Bộ Giáo dục và Đào tạo bằng tài khoản đã được cấp tại địa chỉ.
Hoặc tra cứu trên cổng thông tin điện tử của các sở giáo dục và đào tạo.
Sau khi biết kết quả, trong trường hợp còn băn khoăn về điểm thi, thí sinh có thể làm đơn phúc khảo.
Thời gian các trường phổ thông nhận đơn phúc khảo từ ngày 18 tháng 7 đến hết ngày 27 tháng 7.